Vào hồi 9 giờ ngày 23 tháng 8, tàu 743 Hải đội 922 thuộc Hải đoàn 129 Hải quân.
Đóng quân tại phường 12 thành phố Vũng Tàu đã đưa ngư dân Trần Thành Minh.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Bến Tre và thuyền viên tàu cá bị tai nạn vào bờ.
Trước đó tối 21 tháng 8, tàu BT 97434 TS trên tàu có 6 thuyền viên làm nghề kéo cào đơn.
Do ông Phạm Văn Lai, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Bến Tre làm tài công.
Đang đánh bắt hải sản tại vị trí cách giàn khoan Đại Hùng khoảng 15 hải lý.
Thì thuyền viên Minh bị vướng vào dây cào, gãy hở khớp xương cổ tay trái.
Sau khi được đưa vào giàn khoan Đại Hùng sơ cứu, nhân viên y tế của giàn khoan thông báo.
Và nhờ lực lượng hải quân hỗ trợ đưa nạn nhân vào bờ để cấp cứu kịp thời.
Tất thể anh em tàu 743 đã hoàn thành tốt cái nhiệm vụ để đón được ngư dân lên tàu an toàn.
Một tháng vừa qua, đây là lần thứ hai tàu 743 thực hiện được cái nhiệm vụ cứu hộ ngư dân trên biển.
Khi gặp tai nạn trong lao động khai thác hải sản xa bờ.
Sau khi cập cảng, Hải đoàn 129 đã làm thủ tục bàn giao cho lực lượng biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thuyền viên đã được đưa về bệnh viện Lê Lợi, thành phố Vũng Tàu điều trị.
Hiện sức khỏe thuyền viên này cơ bản đã ổn định.